Vị vừa bắt giữ đối tượng truy nã Trần Minh Tuấn, sinh năm 1996, trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Vào cuối năm 2017, Tuấn đã có hành vi dùng video mang tính chất riêng tư nhạy cảm của một người phụ nữ trú ở phường Xuân Phú, thành phố Huế để đe dọa, ép buộc người này giao 10 triệu đồng, nếu không sẽ gửi đoạn video trên cho người thân của chị.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2018, khi Tuấn hẹn chị này để lấy tiền thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Lợi dụng được gia đình bảo lãnh, Tuấn đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Ngày 22 tháng 2 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định truy nã bị can đối với Trần Minh Tuấn.
Qua công tác điều tra truy nã, truy tìm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế bắt giữ Tuấn khi đối tượng xuất hiện trên địa bàn thành phố Huế.
Còn liên quan đến công tác chữa cháy tại nhà máy sản xuất viên nén gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hào Hưng ở khu kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi trong 3 ngày qua.
Một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên đường tham gia chữa cháy bị thương tích nặng.
Vào tối qua, trên đường thay ca tham gia chữa cháy tại nhà máy sản xuất viên nén.
Chiến sĩ Đinh Văn Bi, 23 tuổi, ở huyện Sơn Tây bị tai nạn gãy xương, ngay sau đó đã được đưa cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Được biết vụ cháy tại bồn silo chứa viên nén gỗ trong nhà máy sản xuất viên nén gỗ rất khó khăn trong công tác chữa cháy.
Tháp bồn cao 36 mét, chất viên nén gỗ nên rất khó tiếp cận.
Suốt 3 ngày đêm, cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thay phiên nhau tham gia dập lửa. Đến tối qua thì vụ hỏa hoạn đã được khống chế. Vừa rồi là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.